Khoảng 4 giờ sáng ngày 24 tháng 4, một xe container đang đổ dốc cầu Bình Phước 2.
Phường An Phú Đông, quận 12, tp hcm thì bất ngờ mất lái lật nhào.
Thời điểm trên, xe container mang biển số 51C 92087 chở theo thùng hàng loại 40 feet.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1 hướng từ thành phố Thủ Đức về quận 12.
Khi vừa đổ hết dốc cầu Bình Phước 2 thuộc phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ lao vào giải phân cách.
Phương tiện tiếp tục tông gãy nhiều mét hàng rào bằng sắt giữa đường.
Rồi lao đầu qua hướng ngược lại lật ngang dẫn đến hư hỏng nặng.
Do mất nhiều thời gian giải quyết khiến giao thông trên tuyến quốc lộ 1 bị ùn ứ kéo dài trong giờ cao điểm sáng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.